Bộ Tài chính vừa báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình giải ngân thanh toán vốn đầu tư công 4 tháng đầu năm.
Theo đó, nguồn vốn đầu tư công là hơn 68.500 tỷ đồng, đạt 16,45% so với kế hoạch Quốc hội giao.
Theo Bộ Tài chính, việc giải ngân vốn đầu tư công còn chậm.
Đối với nguồn vốn trong nước, nguyên nhân do đến hết tháng 2, các bộ ngành trung ương và địa phương mới cơ bản hoàn thành việc phân bổ chi tiết kế hoạch vốn cho các dự án.
Đồng thời nhập dự toán trên hệ thống TAPMIS nên việc triển khai thanh toán chậm.
Đối với nguồn vốn nước ngoài, việc giải ngân thấp là do kế hoạch năm 2019 đến ngày 31 tháng 1 năm 2019 mới giao.
Đa số các dự án vẫn tiếp tục giải ngân theo kế hoạch vốn năm 2018, đang hoàn thiện hồ sơ để được kiểm soát chi rút vốn theo kế hoạch năm 2019.
Bộ Tài chính đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ một số các giải pháp để thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công.
Cụ thể, đối với số vốn đầu tư nguồn ngân sách nhà nước, kế hoạch năm 2019 còn lại của Thủ tướng Chính phủ chưa giao.
Bộ Tài chính đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư thực hiện theo đúng ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại điểm 4 mục 2, chỉ thị số 09.